Không làm chủ được hành vi trong lúc uống rượu, bị cáo Nguyễn Anh Tuấn sinh năm 1995 và Hoàng Gia Anh sinh năm 1999 cùng chú huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên đã bị Tòa Nhân dân tỉnh Bắc Kạn đưa ra xét xử phúc thẩm với tội danh cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng, vào cuối tháng 10 năm 2020, Nguyễn Anh Tuấn tổ chức ăn nhậu tại quán ăn ở xã Vân Tùng, huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn.
Tại đây có sự tham gia của Hoàng Gia Anh và một số người bạn. Sau đó, Hoàng Văn Dũng cùng với hai người bạn cùng đến quán ăn và ngồi vào bàn với nhóm của Tuấn giao lưu.
Trong lúc uống rượu, một người trong nhóm của Tuấn xảy ra mâu thuẫn với Dũng dẫn đến xô xát đánh nhau. Hậu quả làm anh Hoàng Văn Dũng bị Nguyễn Anh Tuấn và Hoàng Gia Anh gây thương tích với tỷ lệ là 13.
Tháng 12 năm 2021, Tòa nhân dân huyện Ngân Sơn đã xét xử sơ thẩm và tuyên phạt các bị cáo Nguyễn Anh Tuấn 2 năm 8 tháng tù.
Hoàng Gia Anh 2 năm 6 tháng tù. Tại phiên xử phúc thẩm, hội đồng xét xử nhận định hành vi nêu trên của bị cáo đã được cấp sơ thẩm xét xử đối với các bị cáo Nguyễn Anh Tuấn, Hoàng Gia Anh về tội cố ý gây thương tích là có căn cứ, đúng người, đúng tội.
Tuy nhiên, sau khi xét xử sơ thẩm, các bị cáo đã tự nguyện tiếp tục bồi thường cho bị hại. Do vậy, Tòa án Nhân dân tỉnh chấp nhận kháng cáo các bị cáo Nguyễn Anh Tuấn và Hoàng Gia Anh.
Xử phạt bị cáo Nguyễn Anh Tuấn 20 tháng tù, Hoàng Gia Anh 18 tháng tù.